Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà Nguyễn Phát Chấn sinh năm 1999, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã dùng dao đâm hàng xóm gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phát Trấn về tội cối gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2020.
Gia đình Bùi Đức Thuận kéo dây điện ngang nóc nhà của gia đình ông Nguyễn Văn Mỹ.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, sau khi đi uống cà phê với bạn bè về.
Trấn, con ông Mỹ sang nhà tìm Thuận để nói chuyện thì giữa hai người lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Sau đó Trấn về nhà lấy một con dao bằng kim loại dài khoảng 40 cm.
Quay lại tìm Thuận với mục đích hù dọa thì bị Thuận nhặt một thanh sắt gần đó đánh trúng vào người.
Tức giận, Trấn đã dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào người của Thuận gây thương tích nặng.
Sau đó Trấn bỏ trốn.
Còn Thuận được gia đình đưa đi bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 20.